Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thiêu dụi hoàn toàn sưởng gỗ cùng nhiều thiết bị máy móc bên trong.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát từ xưởng gỗ của gia đình ông Vũ Văn Quyết.
Ngay lập tức, ông Quyết đã chi hô người dân xung quanh tới dập lửa.
Đồng thời điện báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lâm Đồng.
Đóng tại thành phố Bảo Lộc đã điều 3 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ.
Tiếp cận hiện trường chữa cháy và cứu hộ.
Tuy nhiên do bên trong xưởng chứa toàn gỗ khô, dễ cháy.
nên ngọn lửa đã thiêu rụi khu nhà xưởng rộng hơn 200 m hai.
Ngọn lửa còn lan qua căn nhà cấp 4 bên cạnh.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác chữa cháy và cứu hộ.
Sau gần 2 giờ nỗ lực chữa cháy.
Xong toàn bộ khu nhà xưởng rộng hơn 200 m hai cùng nhiều thiết bị máy móc.
Bên trong đã bị ngọn lửa thiêu rụi hoàn toàn.